Đợt mưa lũ kéo dài trong cơn bão số 12 vừa qua đã làm bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam bị sạt lở nghiêm trọng, gây mất an toàn.
Đồng thời khiến cho các hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch tại khu vực này giảm sút. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là đoạn bờ biển dài khoảng 1,5 km từ khu nghỉ dưỡng bãi biển Hội An Agribank kéo về phía bắc Cửa Đại bị sạt lở nghiêm trọng trong đợt mưa bão vừa qua.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại đây nhiều cây dừa bị ngã đổ, nhiều vị trí trên bờ biển đã bị sóng biển khoét sâu vào đất liền.
Nhiều đoạn bờ kè mềm bằng bao cát cũng bị sóng đánh tả tơi, làm cát trôi giạt ra biển.
Đối với cái vạch sạt lở này thì thành phố đã giao cho các ngành chức năng là tiến hành là khảo sát, là xác định cái cự ly và cái chiều sâu của mức độ xâm thực.
Cũng như là đang chuẩn.
Khẩn trương là làm báo cáo để kiến nghị đối với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Với cái tình trạng hiện nay thì nó vượt quá cái khả năng ứng phó của thành phố, thì thành phố cũng sẽ có văn bản kiến nghị với tỉnh.
Đồng thời là cũng kiến nghị với tỉnh có cái ý kiến đề xuất với Trung ương để xem xét và có cái giải pháp hỗ trợ sớm cho Hội An.
Để mà có cái giải pháp ứng phó xử lý phù hợp.
Vì đây là một cái tài nguyên rất là lớn đối với thành phố, không chỉ là du lịch mà kể cả liên quan đến đời sống.
Của bà con nhân dân ở cái khu vực ven biển.
Tình trạng bờ biển Cửa Đại sạt lở đã làm cho nhiều khu resort ven biển bị đe dọa.
Và ngay ở khu vực bãi tắm trung tâm biển Cửa Đại, dù đã được chính quyền đầu tư làm kè mềm bằng bao cát.
Nhưng cũng không thể ngăn cản sự tàn phá của sóng biển.